Hôm nay kỷ niệm 113 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trần Phú, ngày 1 tháng 5 năm 1904, mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Đồng chí Trần Phú sinh ra trong một gia đình trí thức nho học, giàu lòng yêu nước, quê gốc tại Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Ông đã trở thành người học trò ưu tú của Chủ tịch Hồ Chí Minh và là tổng bí thư đầu tiên của Đảng Cộng sản Việt Nam khi mới 27 tuổi.
Tháng 7 năm 1930, đồng chí Trần Phú được bổ sung vào Ban Chấp ủy lâm thời và được giao nhiệm vụ dự thảo luận cương chính trị của Đảng.
Bản luận cương chính trị do đồng chí Trần Phú khởi thảo là một văn kiện quan trọng của Đảng Cộng sản Đông Dương, nay là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Là cơ sở để Đảng ta đề ra sách lược, chiến lược của Đảng trong suốt quá trình đấu tranh bảo vệ chính quyền cách mạng.
Tại ngôi nhà ở phố Jean Solé, nay là số nhà 90 phố Thợ Nhuộm.
Ngôi nhà là biệt thự của một viên chức cao cấp người Pháp, thanh tra sở tài chính của chính quyền thực dân.
Đồng chí Trần Phú ở trong một buồng nhỏ.
Trong đó có một tấm phản vừa làm giường ngủ, vừa làm bàn viết.
Chính tại nơi này, đồng chí đã bí mật viết bản dự thảo luận cương chính trị.
Luận cương chính trị do đồng chí Trần Phú dự thảo và được Hội nghị Ban chấp hành Trung ương tháng 10 năm 1930 thông qua là văn kiện quan trọng của Đảng.
Đã vận dụng những nguyên lý của chủ nghĩa Mark Lenin về vấn đề dân tộc và thuộc địa và những luận điểm cơ bản trình bày trong chính cương vắn tắt và sách lược vắn tắt.
Do đồng chí Nguyễn Ái Quốc soạn thảo được thông qua tại hội nghị thành lập Đảng.
Luận cương xác định tính chất của cách mạng Đông Dương lúc đầu là cách mạng tư sản dân quyền, có tính chất thổ địa phản đế.
Sau đó tiến lên làm cách mạng xã hội chủ nghĩa, bỏ qua tư bản chủ nghĩa.
Xác định mâu thuẫn giai cấp diễn ra giữa một bên là thợ thuyền dân cày và các phần tử lao khổ, với một bên là địa chủ phong kiến tư bản và đế quốc chủ nghĩa.
Luận cương chính trị năm 30 của Trần Phú.
Khẳng định là phải đấu tranh giai cấp, thực hiện cái nhiệm vụ dân chủ đã.
Trước là làm cách mạng dân tộc, sau là làm cách mạng thế giới, thì phải đổi tên Đảng Cộng sản Việt Nam thành Đảng Cộng sản Đông Dương cho nó có tính chất rộng rãi hơn.
Tức là phải làm cách mạng cả Đông Dương rồi đến làm cách mạng cả thế giới.
Cho nên quyết định đổi tên Đảng Cộng sản Việt Nam thành Đảng Cộng sản Đông Dương chỉ sau 8 tháng.
Với công lao và đóng góp to lớn đó, đồng chí Trần Phú đã được Hội nghị Ban chấp.
Hành Trung ương tháng 10 năm 1930, bầu làm Tổng bí thư đầu tiên của Đảng.
Sáng ngày 18 tháng 4 năm 1931, tại cơ quan ấn loát của Đảng, số nhà 66 đường Champagnat, nay là đường Lý Chính Thắng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Trần Phú đã bị sa lưới kẻ thù.
Đây là một tổn thất vô cùng to lớn đối với Đảng và cách mạng Việt Nam đang trong thời kỳ phục hồi, củng cố và phát triển.

Độ tàn bạo của nhà tù đã làm sức khỏe của đồng chí suy kiệt.
Bệnh tràng nhạc và bệnh lao phổi tái phát nặng hơn.
Để mong có thể khai thác những bí mật của cách mạng, bọn cai ngục đã đưa đồng chí Trần Phú tới nhà thương để chữa trị.
Song do bệnh tình quá nặng, đồng chí đã trút hơi thở cuối cùng khi mới 27 tuổi.
Trước khi hy sinh, đồng chí Trần Phú đã nhắn nhủ các đồng chí của mình: hãy giữ vững chí khí chiến đấu.
Câu nói nổi tiếng của Tổng Bí thư Trần Phú đã trở thành vũ khí, phương châm, lý tưởng sống, ý chí quyết tâm phấn đấu, cống hiến của các thế hệ cán bộ, đảng viên và tuổi trẻ Việt Nam.
Chí khí đây là cái chí khí của người cộng sản. Mà giữ vững chí khí của người cộng sản đây trước hết là giữ vững cái lý tưởng, lập trường, quan điểm.
Thứ hai là giữ vững cái nhân cách của người cộng sản để trong bất kỳ một cái hoàn cảnh nào anh vẫn giữ được cái bản lĩnh chiến đấu.
Cái sức lan tỏa để rồi từ đó mà cái lý tưởng cộng sản của chúng ta tiếp tục được tiếp nối và phát triển.
Đây là một lời nhắn gửi trong một cái hoàn cảnh cụ thể nhưng mà áp dụng vào trong các cái điều kiện lịch sử khác nhau.
Thì nó có cái sức lan tỏa như là một giá trị văn hóa.
Và chúng tôi cho rằng là hãy giữ vững chí khí chiến đấu cùng với nhiều cái lời hiệu triệu khác của các đồng chí lãnh đạo tiền bối của Đảng ta.
Thì nó tạo thành một cái bó đuốc, những bó đuốc này là luôn son soi sáng dưới cái góc độ giá trị của văn hóa.
Để nó làm thăm giàu có hơn, phong phú hơn cái đời sống văn hóa tinh thần của đám trai.
Mặc dù quãng đời hoạt động không dài, nhưng đồng chí Trần Phú đã có những đóng góp to lớn.
Quan trọng đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng trong thời kỳ sôi động, quyết liệt nhất của những năm một nghìn chín.
Là tấm gương sáng về đạo đức cách mạng, chí công vô tư cho tất cả chúng ta học tập, như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Đó là tấm gương tận trung với nước, tận hiếu với dân.
Cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp giải phóng dân tộc và giải phóng giai cấp.
Với ý chí, niềm tin mãnh liệt vào lý tưởng cộng sản, vào thắng lợi cuối cùng của cách mạng.
Đó là chí khí, cốt cách kiên trung của người cộng sản.
Và là tấm gương vượt qua muôn vàn khó khăn của hoạt động bí mật và hoàn cảnh tù đầy.